Tối ngày 26 tháng 10 tại thành phố Hải Dương đã diễn ra lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Hải Dương đạt tiêu chí đô thị loại 1 và khai mạc lễ hội đường phố văn hóa xứ Đông năm 2019 với chủ đề Ánh sáng thành Đông.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự buổi lễ, cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Hải Dương là vùng đất địa linh nhân kiệt, có bề dày truyền thống lịch sử. Phát huy truyền thống anh hùng, quân và dân Hải Dương đã có nhiều đóng góp trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Được Đảng và Nhà nước ghi nhận và được khẳng định qua những thành tựu phát triển kinh tế xã hội như quy mô kinh tế đứng thứ 5 trong khu vực các tỉnh trọng điểm kinh tế Bắc Bộ và đứng thứ 11 trong cả nước.
Trong thành tích chung đó, thành phố Hải Dương đã có những đóng góp quan trọng như mức tăng trưởng kinh tế trung bình trên 13%, tăng trưởng.
Xuất nhập khẩu trên 15% với hạ tầng đô thị được đầu tư đồng bộ, nhiều khu đô thị mới hiện đại được hình thành.
Thành phố Hải Dương đã có bước phát triển mạnh mẽ, khẳng định được vai trò và vị thế của một đô thị trung tâm cấp vùng, đáp ứng các tiêu chí của đô thị loại 1.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Hải Dương là đô thị loại 1.
Phó Thủ tướng chúc mừng và biểu dương những thành tích mà tỉnh Hải Dương đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh trở thành đô thị loại 1 là dấu mốc quan trọng, là niềm vinh dự tự hào của Đảng bộ, của nhân dân thành phố cũng như của cả tỉnh Hải Dương.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị thành phố Hải Dương cần chú trọng đầu tư kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội nói chung, đặc biệt là hạ tầng giao thông, hạ tầng đô thị, mong muốn lãnh đạo tỉnh Hải Dương tăng cường công tác quản lý, kiểm soát phát triển đô thị theo quy hoạch có kế hoạch, không để đầu tư tự phát phong trào dẫn đến thất thoát, lãng phí các nguồn lực xã hội, đồng thời gìn giữ cấu trúc, cảnh quan, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, đẩy mạnh cải cách hành chính, đặc biệt là thủ tục hành chính, tiếp tục nâng cao năng lực hiệu quả hoạt động của cả hệ thống chính.
Quyền đô thị để xây dựng Hải Dương thành một đô thị thông minh, đô thị hiện đại, đô thị văn hóa, một thành phố đáng sống.
Sau lễ công bố thành phố Hải Dương được công nhận là đô thị loại 1 đã diễn ra chương trình lễ hội truyền thống văn hóa xứ Đông năm 2019 với chủ đề Ánh sáng Thành Đông. Lễ hội gồm 3 chương: Hải Dương khí thế hội tụ, Ánh sáng Thành Đông, Thành Đông ngày mới.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 10, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham quan hội chợ làng nghề lần thứ 15 và sản phẩm OCOP Việt Nam năm 2019, thăm dây chuyền xử lý rác thải tại bãi rác Xoay Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn Thạch Rau Câu Long Hải.